Hưởng ứng Ngày Quốc tế Người tình nguyện mùng 5 tháng 12, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động cuộc thi viết.
Tôi tình nguyện 2019 và ra mắt một số đội nhóm tình nguyện viên chữ thập đỏ trực thuộc Trung ương Hội.
Cuộc thi viết Tôi tình nguyện 2019 sẽ nhận tác phẩm từ ngày 5 tháng 12 năm 2019 đến hết ngày 20 tháng 4 năm 2020.
Nội dung tác phẩm dự thi phải lan tỏa được thông điệp, kết nối, sẻ chia và lan tỏa.
Hình thức thể hiện là những bài phản ánh, ghi chép, phóng sự, ký chân dung.
Lễ công bố và trao giải cuộc thi tại lễ phát động tháng nhân đạo 2020, kỷ niệm Ngày Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
Và Ngày tình nguyện viên chữ thập đỏ Việt Nam mùng 8 tháng 5 năm 2024.
Cũng tại buổi lễ, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã tổ chức ra mắt hai đội tình nguyện viên chữ thập đỏ trực thuộc Trung ương Hội.
Đây là cơ sở từng bước xây dựng và nhân rộng các mô hình tình nguyện viên chữ thập đỏ trực thuộc Trung ương hội, đa dạng các lĩnh vực hoạt động.